Thưa quý vị và các bạn, hôm nay là ngày Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6.
Và thật tiếc khi mà chúng tôi phải bỏ qua những câu chuyện về sự yêu thương.
Và chăm sóc dành cho các em nhỏ để đề cập đến một mặt trái khác của xã hội hiện nay.
Đó là có một bộ phận thiếu nhi đang thiếu sự quan tâm giáo dục, chăm sóc đặc biệt từ phía gia đình.
Để từ đó các em thiếu nhận thức rồi bước đến con đường vi phạm pháp luật.
Ghi nhận được thực hiện từ một vụ cướp giật tài sản xảy ra mới đây tại thành phố Đà Nẵng.
Và trong đó thì các đối tượng gây án đều nằm ở độ tuổi vị thành niên.
Những gương mặt ngơ ngác và bình thản khi làm việc với cơ quan công an.
Chỉ trong một đêm, bốn đối tượng này đã liên tục thực hiện hai vụ cướp giật tài sản rất manh động.
Ngay sau đó, bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an quận Liên Chiểu đã bắt gọn cả bốn tại một quán game.
Trong số này, ngoài ba em nằm trong độ tuổi vị thành niên.
Thì Đỗ Kim Hồng Tiến vừa tròn 18 tuổi.
Từng liên tục làm việc với cơ quan công an về hành vi trộm cắp tài sản.
Năm 2016 có tham gia một vụ trộm cắp tài sản, bị bắt.
Sau được ba mẹ bảo lãnh về.
Tối hôm qua được bạn rủ rê đi cướp giật tài sản và bị bắt.
Rồi em thấy hành vi của mình như thế nào?
Dạ, thấy mình vi sai trái và hối hận nữa.
Theo tìm hiểu, đa số các em đều thiếu sự quan tâm.
Của gia đình, từ đó phát sinh ra việc ăn chơi lêu lồng.
Khi không có tiền thì thực hiện các hành vi như trộm cắp, cướp giật.
Để thỏa mãn nhu cầu cá nhân.
Mà không biết rằng hành vi của mình gây nguy hiểm cho xã hội.
Chưa kể nhiều em lớn lên trong cảnh bạo lực gia đình.
Từ đó tạo cho các em tâm lý bất mãn với xã hội.
Ông ba ông nhậu say về, cái ông về ông không thấy em ở nhà cái.
Ông bà đốc hết.
Cái em nghỉ học. Nghỉ học rồi cái.
Đi chơi. Sợ.
Sợ rồi có suy nghĩ gì cho bản thân không? Có. Suy nghĩ như nào?
Suy nghĩ tháo.
Xong lần đi lo học, không đi chơi nữa, không giận nữa.
Việc này xảy ra như thế là.
Theo chúng tôi là thứ nhất là có sự buông lỏng của gia đình.
Và cái sự vào cuộc chưa thực sự quyết liệt của các cơ quan đoàn thể địa phương.
Cho nên chưa có cái sự giáo dục thuyết phục để tạo điều kiện.
Về công ăn việc làm hoặc như là cái môi trường định hướng.
Môi trường giáo dục về nghề nghiệp.
Cho các thanh thiếu niên này, cho nên dẫn đến phạm tội.